Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện về những tài xế xe khách, xe tải, xe container.
Chấp nhận trở thành con nghiện sử dụng ma túy điều khiển phương tiện thì đã không còn quá xa lạ.
Khi mà họ cho rằng chất kích thích đó giúp họ tỉnh táo hơn trên mọi cung đường.
Thế nhưng đằng sau những giây phút được coi là tỉnh táo đó lại chính là tính mạng của hàng trăm con người vô tội.
Là nỗi đau, nỗi mất mát không thể nào nguôi ngoai.
Và trong quá trình chờ hoàn thiện các chế tài xử phạt các ngành, các địa phương.
Đang rất nỗ lực triển khai nhiều biện pháp nhằm kiên quyết loại bỏ, ngăn chặn những lái xe sử dụng chất kích thích.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ tai nạn giao thông thảm khốc làm 3 người chết, 10 người bị thương giữa ô tô khách và container.
Vào cuối tháng 11 vừa qua tại huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn gây bàng hoàng cho người dân.
Qua xét nghiệm mẫu nước tiểu hai tài xế trên xe container cho thấy.
Tài xế Nguyễn Văn Tuynh là người đi cùng, dương tính với ma túy.
Mặc dù lúc xảy ra tai nạn không trực tiếp lái xe, nhưng cho thấy tình trạng tài xế sử dụng ma túy gia tăng.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt là công an của huyện Mộ Đức.
Thì sẽ làm việc xác minh một cách cụ thể và đồng thời sẽ có cái chế tài nghiêm minh.
Đối với những người vi phạm cũng như là đối với cái đơn vị kinh doanh vận tải.
Mà để xảy ra cái tình trạng là lái xe có vi phạm về ma túy.
Đây là tài xế Vũ Văn Kiên, 36 tuổi, ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Nghệ An.
Lực lượng cảnh sát giao thông của phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông và Công an huyện Tư Nghĩa.
Đã kiểm tra phát hiện tài xế dương tính với chất ma túy.
Thế cũng mới tuyển dụng hắn là được 3 tháng, nhưng mà từ hồi tôi đi quản lý.
Xe này là tuyệt đối là đảm bảo rằng là không chơi, còn trước đấy hắn chơi không là tôi hoàn toàn.
Không biết. Nếu như mà biết là nhà xe không bao giờ tuyển dụng cả.
Thực tế qua việc lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra đều phát hiện tài xế có giấy khám sức khỏe.
Ghi không sử dụng ma túy. Tuy nhiên, thực tế nhiều chủ xe doanh nghiệp không tổ chức khám sức khỏe.
Định kỳ cho lái xe mà yêu cầu lái xe tự đi khám sức khỏe theo định kỳ và gửi về.
Vì thế, việc tài xế nghiện ma túy vẫn vô tư lái xe chở khách.
Tình hình người điều khiển phương tiện.
Sử dụng các chất kích thích như là rượu bia hoặc là các chất kích thích như là ma túy đã gây ra nhiều vụ tai nạn rất thương tâm.
Có những vụ tai nạn rất đặc biệt nghiêm trọng làm chết nhiều người.
Cho nên kiểm tra chất ma túy đối với các phương tiện từ 8 chỗ ngồi trở lên đối với xe khách.
Và từ các loại xe tải có 3 tấn 5 và 3,5 tấn trở lên hoạt động trên tuyến đường dẫn cao tốc đi vào đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Để ngăn chặn tình trạng tài xế sử dụng ma túy.
Các cơ quan chức năng cần kiểm tra các điểm dừng nghỉ của tài xế đường dài.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn hành vi buôn bán ma túy và chất gây nghiện đối với tài xế đường dài.
Những tài xế bị phát hiện sử dụng ma túy phải bị xử lý nghiêm, tước bằng lái.
Ngoài ra, các chủ xe phải thay đổi lịch trình, hành trình nhằm tránh sức ép quá lớn cho người cầm lái.
Bên cạnh đó cũng cần quy trách nhiệm cụ thể cho các đơn vị chủ quản, chủ doanh nghiệp sử dụng tài xế nghiện ma túy.
Có như vậy, số vụ tai nạn giao thông.
Đau lòng do tài xế nghiện ma túy điều khiển phương tiện gây ra trong thời gian tới mới được ngăn chặn triệt để.
Bản tin tiếp tục với thông tin liên quan đến vụ việc gian dựng rồi chụp ảnh tung lên mạng.
Rằng người mặc đồ đen đã xuất hiện tại địa phương.
Chiều ngày hôm qua, Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã làm việc với Đặng Như Chiến.
Tuổi ở xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà để làm rõ về việc đăng tải thông tin thất thiệt gây hoang mang dư luận.
Công an huyện Thanh Hà cho biết đơn vị đã xác minh làm rõ việc đặt.
Như Chiến đã xúi dục nam thanh niên tên Xuân, 17 tuổi ở cùng xã.
Đóng giả làm người mặc đồ đen đứng trước cổng trường mầm non Hồng Lạc.
Sau đó Chiến chụp ảnh đăng tải lên Facebook cá nhân của mình tên Bin Bảnh để câu like.
Hàng trăm người đã like, chia sẻ tấm ảnh trên và lan truyền những thông tin không đúng sự thật, gây hoang mang, lo sợ.
Nhằm cảnh báo về những nguy cơ gây mất an ninh trật tự từ những thông tin thất thiệt.
Lực lượng công an khuyến cáo mọi người không nên có những chia sẻ hình ảnh.
Thông tin không chính xác về người mặc đồ đen ngoài việc đi ăn xin.
Còn có hành động dụ dỗ bắt cóc trẻ em, vì đây là những thông tin dễ gây phẫn nộ, bức xúc trong dư luận.
Thường xuyên đem theo dao kiếm và bom xăng tụ tập tại một số điểm kinh doanh dịch vụ karaoke.
Để đe dọa đánh đập, phá hoại tài sản của chủ cơ sở kinh doanh karaoke và khách hát.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thắng, Đỗ Văn Ngọc, Đinh Việt Anh, Lý Văn Hưng và Phạm Văn Đông.
Cùng chú tại thành phố Bắc Giang vừa bị lực lượng công an xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các đối tượng thường xuyên đem theo dao kiếm bom xăng tụ tập tại một số địa điểm kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trên địa bàn xã Quế Nham, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang để đe dọa, đánh đập, phá hoại tài sản của chủ cơ sở karaoke và khách hát.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng này đã yêu cầu chủ quán khi có khách đến hát.
Phải gọi nhân viên phục vụ do các đối tượng cung cấp, đồng thời nâng giá tiền như các đối tượng yêu cầu.
Nhưng do một số cơ sở kinh doanh không thực hiện theo nên nhóm đối tượng đã gây ra vụ việc trên.
Trong lúc qua nhà em gái của vợ để can ngăn mâu thuẫn thì anh Rơ Ma Doan đã bị người em cọc treo là Cơ Scott.
Dùng cây gậy sắt đánh chết để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tạm giữ hình sự đối với cơ sơ cót.
Trú tại xã Ea Sin, huyện Crong Búc.
Theo kết quả điều tra, khoảng 17 giờ ngày 1 tháng 12, Cơ Sơ Cót đi uống rượu về nhà và bị vợ là chị Hrik Ayun.
Tuổi, chửi mắng dẫn đến xô xát. Thấy vậy, anh Rơ Man Joan chạy qua nhà để can ngăn hai vợ chồng.
Trong lúc can ngăn, anh Rơ Man Doan có xô Cơ Sư Cót ngã xuống đất. Vì bực tức nên Cơ Sư Cót liền lấy.
Một thanh sắt gần đó rồi phang mạnh một cái vào đầu.
Khiến anh Rơ Man Doan gục ngay tại chỗ. Sau đó, người thân đã đưa Rơ Man Doan.
Đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu. Đến ngày 3 tháng 12 thì tử vong.
Sáng hôm đó tôi đi bán cà phê rồi lúc đó tôi lấy tiền cà phê, tôi lấy được ít. Rồi sau đó tôi đi.
Quán bún làm một tô, ăn một tô bún và uống hai xỉu rượu.
cơ sơ cót bắt đầu khiến anh rơ ma doan gục ngay tại chỗ sau đó người thân đã đưa rơ ma doan đến bệnh viện đa khoa vùng tây nguyên cấp cứu đến ngày ba mười hai thì tử vong

Sau khi gây án, Cơ Sơ Cót đã cầm hung khí đến công an huyện Crong Búc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Văn Lực trú tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 29 tháng 11, sau khi đi làm đồng về, gia đình ông Nguyễn Văn Chuẩn.
Ở xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm đi số tài sản.
Là 7,3 lượng vàng cùng số tiền 500.000 đồng nên trình báo đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Nguyễn Văn Lực là đối tượng có liên quan.
Nên đã tiến hành mời về trụ sở làm việc. Tại cơ quan công an, đối tượng Lực khai nhận.
Khi phát hiện cửa nhà nạn nhân không khóa, không có người trông coi nên đã đột nhập vào nhà.
Lấy trộm số tài sản nêu trên.
Giả danh là nhân viên các siêu thị lớn để lừa tiền của các cửa hàng tạp hóa nhỏ.
Đó là thủ đoạn lừa đảo mới mà lực lượng công an vừa phát hiện.
Tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Cụ thể như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa nhận được đơn của nhiều hộ buôn bán tạp hóa nhỏ.
Trình báo về việc bị một số đối tượng đến giả danh là nhân viên các siêu thị lớn để lừa đảo.
Các đối tượng này nói là có cách để giúp các hộ trên trở thành đại lý kinh doanh cấp 1, cấp 2, cấp 3.
Của các siêu thị và sẽ được hưởng rất nhiều quyền lợi ưu đãi.
Tuy nhiên, muốn trở thành đại lý.
Thì các hộ phải đóng trước các khoản tiền.
Do thấy các chương trình có ưu đãi lớn nên nhiều hộ đã đưa tiền tạm ứng trước cho các đối tượng trên.
Thế nhưng sau đó thì chúng bỏ trốn đi đâu, bặt vô âm tín.
Thì hôm đó hai vợ chồng tôi đi lấy hàng ở ngoài Bốc.
Nhiều thì có một thanh niên đi xe máy đi theo.
Và hỏi chứ cô chú không lấy hàng xe lớn mà bị sao tay như vậy.
Mà đi lấy.

Nhà cô thì là được cấp 1.
Trước mắt thì bây giờ là cô chú là bán cho chúng cháu thì có cái tiền lương tháng.
Tháng là được 1,8 triệu.
Cô chỉ cần trưng bày thôi, bán được hay không thì thôi.
Thì bây giờ trước mắt là cô với chú là cho cháu gửi cái mặt hàng trưng bày đây.
Nhưng mà phải giá trị là cô.
Chú phải đóng vào một số tiền để làm thủ tục cho cô chú.
Thế là hai vợ chồng đưa cái khoản đầu tiên là đưa tiền cho chú đó.
Thì chú ghi vào cái phiếu á.
Số tiền tôi bị kẻ lừa là 18 triệu, hơn 18 triệu.
Vừa qua thì nó xảy ra cái tình trạng là lừa đảo như vậy.
Bản thân tôi cũng có những khuyến cáo đối với người dân là.
Khi mà người dân mà gặp trường hợp như vậy.
Thứ nhất là phải ghi lại được hình ảnh của đối tượng đó.
Thứ hai, số điện thoại.
Thứ ba là đặc điểm các phương tiện.
Đồng thời chúng ta phải kiểm tra hàng hóa.
Bởi vì cái hàng hóa các đối tượng mang đến hầu như hàng hóa là.
Nó không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Giả danh là nhân viên siêu thị đi ký hợp đồng khống.
Sau đó để hàng lại để tạo lòng tin.
Nhằm chiếm đoạt tiền của các chủ tiệm tạp hóa.
Trò lừa này.
Khá tinh vi nên mọi người cần phải lưu tâm cảnh giác.
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Đang tiếp tục điều tra.
Truy tìm nhóm đối tượng trên.
Để xử lý về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay có nhiều mô hình cho vay online.
Cho vay trực tuyến đang hoạt động tại Việt Nam.
Đối với các mô hình này.
Hiện chưa có các quy định pháp luật để phân loại rõ ràng cụ thể.
Do vậy, việc giao dịch với các mô hình này.
Có thể tiềm ẩn nguy cơ và rủi ro cho người tiêu dùng.
Đặc biệt là trong trường hợp giao dịch.
Với các đơn vị trá hình tín dụng đen núp bóng.
Từ thực tế đó.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Đã đưa ra khuyến cáo.
Người tiêu dùng cần thận trọng.
Cân nhắc kỹ về việc sử dụng các dịch vụ này.
Trong trường hợp quyết định sử dụng.
Người tiêu dùng cần lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ.
Có thể hiện đầy đủ các thông tin.
Ngoài ra, website hoặc ứng dụng.
Phải thể hiện rõ các thông tin tài liệu.
Liên quan đến giao dịch.
Các giao diện website hoặc ứng dụng.
Không hiển thị đầy đủ các thông tin nêu trên.
Có dấu hiệu là đơn vị kinh doanh không rõ ràng.
Tiềm ẩn nguy cơ xâm phạm quyền lợi của người tiêu dùng.
Ngoài ra, người tiêu dùng cần đọc kỹ.
Điều khoản hợp đồng trước khi ký.
Đặc trưng của các dịch vụ cho vay trực tuyến.
Là lãi suất cho vay.
Và các mức phí kèm theo thường rất cao.
Do vậy, để tránh các phát sinh nằm ngoài dự kiến.
Người tiêu dùng cần biết rõ.
Các mức lãi suất, các mức phí.
Và các chi phí có thể phát sinh.
Trong những trường hợp cụ thể.
Như trả nợ trước hạn, chậm trả.
Gia hạn thời gian vay, phí tư vấn dịch vụ, v v.
Trong quá trình tìm hiểu các thông tin nêu trên.
Người tiêu dùng cần đảm bảo việc lưu giữ thông tin.
Để có cơ sở đối chiếu khi phát sinh tranh chấp.
Sau khi ký hợp đồng.
Nếu đơn vị cho vay không gửi hợp đồng.
Hoặc không có thông tin hướng dẫn.
Người tiêu dùng cách thức tải về.
Tham khảo hợp đồng đã ký.
Thì người tiêu dùng cần ngay lập tức liên hệ.
Và yêu cầu đơn vị cho vay.
Cung cấp bản sao hợp đồng đã ký.
Trong trường hợp có tranh chấp phát sinh.
Người tiêu dùng cần phản ánh.
Khiếu nại trực tiếp tới đơn vị cho vay.
Người tiêu dùng cần lưu ý.
Việc phản ánh, khiếu nại phải được thực hiện.
Qua các phương thức có thể lưu lại.
Bằng chứng như gửi email.
Gửi thư có xác nhận báo phát.
Người tiêu dùng cần tránh sử dụng hình thức.
Gọi điện thoại để phản ánh, khiếu nại.
Do hình thức này không đảm bảo.
Được sự cam kết của đơn vị cho vay.
Trong quá trình giải quyết tranh chấp phát sinh.
Một thông tin chúng tôi vừa mới có được.
Một ô tô bán tải chở bốn người.
Chạy trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua tỉnh Gia Lai.
Thì tông trực diện vào một xe tải.
Chạy ngược chiều khiến cho 6 người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 23 h 40 phút.
Ngày 5 tháng mười hai.
Xe ô tô bán tải chở bốn người.
Gồm Nguyễn Hoàng, Lê Đại, Nguyễn Hữu Khường.
Và Nguyễn Văn Thanh.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Theo hướng Đắk Lắc đi Gia Lai.
Khi đến thị trấn Nhân Hòa, ô tô bán tải.
Tông trực diện với xe tải do tài xế.
Lê Thanh Vũ điều khiển và phụ xe.
Là Lê Thanh Quang cùng chú tại huyện.
Chư Pứ lưu thông chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến ông Hoàng và Đại.
Tử vong tại chỗ, Khường tử vong.
Tại trung tâm y tế huyện Chư Pứ.
Ba người khác bị thương nặng đang được cấp cứu.
Tại bệnh viện. Công an huyện Chư Pứ đã phối hợp.
Với lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Khương Văn Hùng.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Hoàng Minh.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Nguyễn Văn Chối.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thượng 1.
Xã Thái Mỹ, huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Phạm Minh Cường.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại O 5 khu B.
Thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cao 1m60, mắt một mí.
Da ngăm đen.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.